Tại Hà Nội, Thông tấn xã Việt Nam tổ chức lễ trao giải ảnh báo chí Khoảnh khắc vàng lần thứ 5.
Sự kiện năm nay quy tụ hàng trăm nhà báo, nhiếp ảnh gia từ mọi miền đất nước.
Với hàng nghìn tác phẩm ảnh báo chí dự thi có chất lượng, có sức lan tỏa và lay động dư luận.
Khoảnh khắc vàng năm 2018, sân chơi rộng khắp cho các nhà báo, nhiếp ảnh gia thể hiện kỹ năng nghiệp vụ.
Cũng như góc nhìn của mình thông qua tác phẩm báo chí nhằm phản ánh mọi mặt của đời sống chính trị.
Kinh tế, văn hóa xã hội, khoa học kỹ thuật, thể thao.
Cùng những sự kiện thời sự của đất nước trên khắp mọi nẻo đường tác nghiệp.
Với 6.428 tác phẩm của 632 tác giả từ 63 tỉnh thành gửi đến dự thi.
Ban tổ chức đã lựa chọn được 25 tác phẩm xuất sắc để trao giải và trưng bày.
Trong đó có một giải đặc biệt được trao cho tác phẩm.
Lực lượng giữ gìn hòa bình Việt Nam xuất quân làm nhiệm vụ quốc tế của tác giả Nguyễn Tiến Thành.
Bên cạnh đó là hai giải nhất, bốn giải nhì.
Sáu giải ba và 10 giải khuyến khích.
Ngoài ra có hai giải nhất đơn và ảnh bộ cho thể loại ảnh chụp bằng điện thoại.
Giải ảnh báo chí khoảnh khắc vàng là sự kiện có ý nghĩa quan trọng.
Trong việc tạo dựng nên một sân chơi xứng tầm với giới nhiếp ảnh cả nước nói chung.
Và nhiếp ảnh báo chí nói riêng.